Trước 17 h ngày 30 tháng 9 thì tất cả các thí sinh phải xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Và đây là thông tin đáng chú ý trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, sau khi biết điểm chuẩn trúng tuyển.
Thí sinh có 13 ngày để xác nhận nhập học trực tuyến trước khi nhập học tại cơ sở đào tạo.
Do đó, trước 17 h ngày 30 tháng 9, tất cả thí sinh phải xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Thí sinh đã xác nhận nhập học tại một cơ sở đào tạo, không được tham gia xét tuyển ở nơi khác hoặc ở các đợt xét tuyển bổ sung.
Trừ trường hợp được cơ sở đào tạo.